Nhân ngày Quốc tế Thiếu nhi mùng 1 tháng 6, với mong muốn chung tay cùng cha mẹ bảo vệ sức khỏe trẻ em trong dịp hè.
Hôm nay tại Hà Nội, Bệnh viện Việt Đức đã tổ chức khám sàng lọc và tư vấn miễn phí các bệnh ngoại khoa cho trẻ em ở mọi lứa tuổi.
Đây là hoạt động thường niên của khoa phẫu thuật nhi và trẻ sơ sinh Bệnh viện Việt Đức.
Đến với chương trình, trẻ em ở mọi lứa tuổi được các bác sĩ khám sàng lọc và tư vấn về dị tật tiết niệu.
Sinh dục, dị tật hệ tiêu hóa, vận động, các bệnh lý ung biếu trẻ em, dị dạng lồng ngực và chi thể.
Trong đó, dị tật tiết niệu sinh dục là một trong những dị tật phổ biến thường gặp ở trẻ em.
Phần các dị tật về tiêu hóa thì thường nó sẽ biểu hiện rất sớm, gia đình hay đi khám sớm.
Nhưng mà các cái dị tật về tiết niệu thì gia đình sẽ không phát hiện được sớm.
Vì các cái dị tật này nó làm cho đứa trẻ nó sẽ ảnh hưởng đến cái sự.
Làm cái hình dạng bên ngoài của cháu nó bất thường, kèm theo là ảnh hưởng đến chức năng của cháu.
Chính vì thế mà chúng tôi cần phải phát hiện sớm để phẫu thuật cho các cháu.
Để mang lại nếu mà phẫu thuật sớm thì sẽ phục hồi chức năng được tốt hơn.
Được tổ chức đúng vào dịp Quốc tế Thiếu nhi mùng 1 tháng 6.
Chương trình khám lần này như một món quà vô cùng ý nghĩa đối với gia đình các bệnh nhi.
Thông qua hoạt động này, nhiều em nhỏ sẽ được phát hiện và chữa trị bệnh kịp thời.
Mang lại cuộc sống khỏe mạnh và tương lai tươi sáng cho các em. Sắp đến ngày mùng 1 tháng 6, nhờ có chương trình khám miễn phí như này cho con thì tôi cảm thấy là rất là có ý nghĩa và rất là thiết thực để phát hiện các cái bệnh tật của con, để chăm sóc sức khỏe cho con một cách kịp thời. Cái đợt khám như
Vào đúng vào cái dịp Tết thiếu nhi thì buổi hết sức có ý nghĩa, biết được cái tình hình của con mình như thế nào và mình sẽ có một cái lộ trình để mình theo dõi cũng như là một cái lộ trình để chữa bệnh tiếp theo, thì tất cả là vì con em chúng ta thôi.
Bên cạnh các hoạt động khám bệnh và tư vấn, siêu âm, chụp X quang miễn phí.
Đối với trẻ cần chỉ định can thiệp phẫu thuật, gia đình cũng được tạo điều kiện sắp xếp lịch.
Ngoài ra, với các gia đình có hoàn cảnh khó khăn.
Bệnh viện sẽ hỗ trợ tiền đi lại cũng như giảm một phần chi phí phẫu thuật.